Tối qua ngày 24 tháng 12, lực lượng phối hợp do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế.
Buôn lậu, công an tỉnh Quảng Bình chủ trì đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thị Bông.
Sinh năm 1966, trú tại phường 2 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Có hành vi vận chuyển tàng trữ 36,5 kg pháo hoa nổ.
Trước đó, Nguyễn Thị Bông điều khiển phương tiện xe mô tô theo hướng từ Nam ra Bắc.
Vận chuyển 9 hộp pháo hoa nổ loại 36 quả trên đường đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng tạm giữ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Bông tại phường 2 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Phát hiện thu giữ thêm 11 hộp pháo hoa nổ loại 36 quả và 5 hộp pháo hoa nổ loại 49 quả.
Tổng số lượng pháo hoa nổ thu giữ được là 25 hộp, trọng lượng là 36,5 kg.
Hiện phòng cảnh sát điều tra về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Quảng Bình.
Đang tiến hành tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Bông và tiến hành các bước điều tra theo quy định của pháp luật.
Cuối năm là thời điểm nhu cầu về thực phẩm của người dân tăng cao.
Và đây cũng chính là cơ hội cho thực phẩm bẩn, thực phẩm kém chất lượng len lỏi vào thị trường.
Mới đây thì đội 4 phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với đội 2 quản lý thị trường.
Thu giữ nửa tấn nầm lợn đang trong tình trạng phân hủy, bốc mùi hôi thối.
Hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm vào khoảng 13 h chiều ngày 24 tháng 12 năm 2000.
Đội 4 phòng cảnh sát môi trường phối hợp cùng đội 2 của quản lý thị trường Hà Nội.
Công an phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm kiểm tra tại cơ sở kinh doanh động vật tại số 46 Trần Nhật Duật.
Chủ cơ sở là ông Nguyễn Bật Tuyền, sinh năm 1985, quê ở Nhuế Dương, Khói Châu, Hưng Yên.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ nửa tấn nầm lợn.
Không có hóa đơn chứng từ, không được kiểm định chất lượng.
Số nầm này được xác định đang trong tình trạng phân hủy, bốc mùi hôi thối, nấm mốc.
Qua truy xét, đối tượng khai nhận sản phẩm được thu mua trôi nổi trên thị trường.
Sau đó bán lại cho các quán ăn lẩu nướng tại Hà Nội để kiếm lời.
Tổ công tác đã tiến hành thu giữ toàn bộ hàng hóa liên quan và tiến hành tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Vấn nạn hàng giả, hàng nhái vẫn đang tràn lan, không chỉ gây tổn hại đến lợi ích của người tiêu dùng.
Mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến sức cạnh tranh của doanh nghiệp.
Theo phản ánh của nhiều doanh nghiệp thì một sản phẩm họ vừa cho ra đời không lâu.
Đã xuất hiện trên thị trường sản phẩm nhái tương tự với giá rẻ hơn rất nhiều lần.
Như vậy, doanh nghiệp dù có muốn hạ giá thành đến đâu cũng không thể đấu lại được với hàng nhái.
Theo dự báo, trong 2 đến 3 năm tới, tỷ lệ hàng gian hàng giả có xu hướng gia tăng.
Chiếm từ 50 đến 60% so với tổng thể các hình thức gian lận thương mại nói chung.
Trong đó tập trung chủ yếu ở lĩnh vực hàng.
May, giày dép, đồ dân dụng điện tử, thực phẩm chức năng.
Đa số các đối tượng vi phạm thường nhắm vào các doanh nghiệp có uy tín, có thương hiệu trên thị trường.
Nhằm đánh lừa người tiêu dùng để trục lợi.
Nếu mà tính về mà ảnh hưởng của một doanh nghiệp thì cái giá trị không thể mà đong đo, cân đo đong đếm bằng tiền, mất cái uy tín, niềm tin của khách hàng và mất cái uy tín của một cái thương hiệu. Hiện tại, vấn nạn hàng giả đang ngày càng có xu hướng gia tăng.
Không chỉ dừng lại các sản phẩm thông dụng và dễ làm như giày dép, quần áo.
Nay các sản phẩm kém chất lượng là hàng gia dụng, hàng điện tử đang tràn ngập thị trường với kỹ thuật làm giả rất tinh vi.
Hàng giả, hàng nhái được làm ngày càng tinh vi về hình thức và gây nguy hiểm cho người tiêu dùng.
Vì sự an toàn của người tiêu dùng, tôi mong muốn trong thời gian tới.
Các cơ quan chức năng Việt Nam sẽ siết chặt hơn nữa việc quản lý và đẩy lùi vấn nạn này.
Cái khó của người tiêu dùng hiện nay là họ không phân biệt đâu hàng thật và hàng giả trên thị trường.
Một số hàng hóa được làm giả tinh vi nhái thương hiệu.
Thậm chí phải được thẩm định bởi các chuyên gia thì mới có thể phân biệt được.
Tiêu dùng khi mà mua cái sản phẩm ấy chính hãng thì nên đến những cái địa chỉ uy tín cũng như là gì là truy cập các cái trang web để có thể check trước những cái sản phẩm mà mình có thể là lựa chọn. Hiện tại thì đối với các cái sản phẩm chính hãng thì thường thì sẽ có các đầy đủ các cái tem nhãn năng lượng cũng như là các cái tem xuất xứ rõ nguồn gốc để người tiêu dùng có thể là tìm hiểu cũng như là chiết xuất các cái sản phẩm mà mình cần lựa chọn. Liên quan tới cái góc độ là làm hàng giả, các cái hình phạt đó rất là nhiều, cái mức phạt cũng không phải là nhẹ.
Tuy nhiên, về mặt hành chính, nếu mà mức xử phạt chỉ là từ 200 đến cao đến 200 triệu đồng đối với cá nhân.
Và 400 triệu đồng đối với tổ chức thì theo tôi đây là vẫn là một mức phạt chưa đủ sức răn đe.
Bởi vì thực tế là rõ ràng cái việc sản xuất và mua bán hàng giả mang một cái nguồn lợi nhuận rất là khủng khiếp.
Dẫn tới người có cái hành vi.
Hay có cái mong muốn thực hiện hành vi này, họ vẫn còn khá là xem thường cái trách nhiệm.
Mà mình có thể gặp phải khi mà thực hiện hành vi sản xuất mua bán hàng giả.
Để ngăn chặn vấn nạn hàng gian, hàng giả, bảo vệ doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần tập trung phối hợp với các sở ban ngành.
Đặc biệt là lực lượng công an trong việc xử lý các đường dây các đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Để hạn chế thấp nhất thực trạng bày bán công khai hàng nhập lậu, hàng giả.
Vi phạm sở hữu trí tuệ, đặc biệt trên các tuyến phố của các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của người dân trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Năm 2023, Cục Hàng không Việt Nam cho biết sẽ tăng thêm 32 chuyến bay, tương ứng với khoảng 6.000 chỗ ngồi.
Ngay tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết sẽ tăng thêm 32 chuyến bay, tương ứng với khoảng 6.000 chỗ mỗi ngày tại sân bay Tân Sơn Nhất từ ngày 6 tháng
cục hàng không việt nam cho biết sẽ tăng thêm ba mươi hai chuyến bay tương ứng với khoảng sáu chỗ ngồi ngay tại sân bay tân sơn nhất
Từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2 năm 2023.

và ba mươi sáu chuyến mỗi giờ trong các khung giờ còn lại
Thật của thị trường. Trước những khó khăn của kinh tế thế giới khiến cho nền kinh tế Việt Nam.
Cũng chịu những ảnh hưởng và bị tác động nặng nề.
Đặc biệt trong đó phải nói đến lĩnh vực bất động sản.
Đứng trước thách thức đó, Ngân hàng Nhà nước đã điều chỉnh chi tiêu.
Tăng trưởng tín dụng định hướng cho năm nay.
Với mức tăng là từ 1,5 đến 2%.
Việc điều chỉnh phần nào đã giúp cho các doanh nghiệp.
Có thể tái đầu tư và phục hồi trở lại.
Trong bối cảnh chỉ còn gần một tuần nữa là hết năm.
Việc ngân hàng nhà nước nới room tín dụng thêm từ 1,5 đến 2%.
Được coi là tín hiệu vui cho rất nhiều doanh nghiệp.
Không chỉ riêng lĩnh vực kinh doanh, chứng khoán.
Mà đặc biệt là đối với thị trường bất động sản.
Khi mà trong thời gian dài, việc siết tín dụng.
Khiến cho nhiều người khó tiếp cận được với các dự án.
Trong thời gian vừa qua, dưới sự chỉ đạo rất là quyết liệt.
Rất là tích cực bằng nhiều giải pháp của Quốc hội, của Chính phủ, của Thủ tướng.
Nên một số những chỉ tiêu.
Vĩ mô đã có thấy những cái dấu hiệu rất tích cực.
Chính vì thế cho nên Ngân hàng Nhà nước cũng đã xem xét.
Quyết định nới thêm cái hạn mức tín dụng cho các ngân hàng thương mại.
Để tạo dư địa cho việc hỗ trợ cho các doanh nghiệp, cho các dự án.
Việc nới room này nó không ảnh hưởng trực tiếp.
Theo nghĩa tức là nới room cho các ngân hàng thương mại.
Để ngân hàng thương mại nới room hoặc là cho vay tiếp các doanh nghiệp bất động sản.
Nhưng nhìn chung nó sẽ tạo thêm được cái gọi là cơ hội.
Cho các doanh nghiệp bất động sản tìm kiếm các nguồn vốn bổ sung phái sinh.
Trên cơ sở gia tăng hoạt động kinh tế xã hội khác.
Hiện nay không ít dự án bất động sản đang triển khai dở dang gặp khó khăn vì thiếu vốn.
Còn ở phía người mua nhà để ở.
Nhiều trường hợp đã nộp 70 80% giá trị hợp đồng nhà.
Họ còn thiếu 20 30% nữa để có thể nhận nhà.
Do đó, việc nới room tín dụng lần này sẽ ít nhiều tiếp sức cho thị trường bất động sản.
Đặc biệt hỗ trợ lớn cho người lao động mua nhà trả góp.
Rất tốt là gần đây 15, 16 ngân hàng lớn của đất nước đã có những cuộc họp cuối năm.
Và đưa ra một cái nỗ lực chung là cố gắng giảm lãi suất cho vay.
Rất hy vọng là trong thời gian tới thì lãi suất của ngân hàng trung ương trên thế giới đó nó sẽ chậm lại.
Theo cái hướng là đã có sự cải thiện nhất định về lạm phát.
Do đó là cái mức độ gia tăng quyết liệt của lãi suất của các ngân hàng trung ương trên thế giới.
Nhất là của Mỹ, của châu Âu sẽ giảm.
Và từ đó ở trong nước chúng ta cũng sẽ có sự cải thiện theo.